Vai trò trách nhiệm của cán bộ luân chuyển, huyện Con Cuông đã có những chuyển biến tích cực trong phát triển kinh tế xã hội.
Đồng chí Nguyễn Công Oanh khi được luân chuyển về làm bí thư đảng ủy thị trấn Con Cuông.
Ngoài nhiệm vụ chính là xây dựng lại nội bộ cấp ủy đoàn kết, gắn bó.
Thì việc chỉnh trang đô thị cũng là yêu cầu cấp thiết đặt ra lúc đó.
Khi vừa mới được tăng cường về cơ sở thì có thể nói rằng là cái hệ thống giao thông.
Rồi kết cấu hạ tầng của đơn vị là xuống cấp rất là trầm trọng.
Có khoảng 70% tuyến đường giao thông của địa phương là đã xuống cấp và thường lầy lội vào mùa mưa.
Trước tình hình đó, đồng chí Oanh cùng với tập thể cấp ủy đã xây dựng một nghị quyết để lãnh đạo thực hiện chỉnh trang đô thị.
Trong đó, chú trọng việc khơi dậy sức dân, huy động nguồn lực từ bên ngoài để thực hiện nhiệm vụ.
Nhân dân khối 9 ở thị trấn Con Cuông khi nhận được chủ trương xây dựng lại nhà văn hóa, nâng cấp tuyến đường giao thông.
Ban đầu, bà con có những người không mấy mặn mà.
Tuy vậy, bằng sự nhiệt tình, kiên trì, phát huy dân chủ, đặc biệt là gương mẫu đi đầu.
Từ ban điều hành khối phố đến cán bộ cấp ủy chính quyền thị trấn mà bà con dần đồng thuận và ủng hộ hết lòng cho chủ trương.
Trong những năm gần đây, đặc biệt là từ năm 2016 trở về cho đến 2019 và thời điểm hiện nay.
Thì thấy rằng là huyện Con Cuông là thay đổi rất là nhiều.
Thứ nhất là gần đây nhất đó là có đèn xanh, đèn đỏ.
Đặc biệt là nơi sinh hoạt tâm linh của bà con cũng đã được là phục dựng rồi là xây dựng khang trang hơn.
Rồi là đường xá đi lại cũng là được là sửa chữa rồi là làm mới rất nhiều.
Nói chung ở đây cái tập thể cán bộ từ ban cán sự khối đến mọi người dân về đảng bộ ở đấy.
Họ rất chi là đi đầu trong mọi cái đường lối chỉ đạo của cấp trên đưa đến.
Không những tinh thần nhưng mà kinh tế họ đều gương mẫu đi đầu để người dân họ noi theo.
Đối với đồng chí Oanh, có được kết quả đó là bởi anh đã dám mạnh dạn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Bản thân tôi cũng như là ban thường vụ, ban chấp hành Đảng bộ đã mạnh dạn đề xuất với huyện cho thị trấn Con Cuông vay 2.000 tấn xi măng.
Gắn với đó là đồng thời là vận động nhân dân.
Với cái phương châm là nhà nước và nhân dân cùng làm.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, toàn huyện đã luân chuyển 8 đồng chí về giữ chức vụ bí thư, chủ tịch ở các xã khó khăn.
Nhờ làm tốt công tác tư tưởng cùng đường hướng phát triển rõ ràng, nên cán bộ yên tâm công tác, dốc lòng cống hiến cho địa phương.
Cán bộ tăng cường như chúng tôi buộc phải suy nghĩ, buộc phải cố gắng, buộc phải làm một cái gì đó để cho người dân.
Bằng cái tình cảm của mình thì cảm thấy rằng là muốn.
Cống hiến cho người dân.
Công tác luân chuyển cán bộ thì để mà nó đi đến thành công thì nó có mấy cái yếu tố rất quan trọng.
Cái khâu đầu tiên đó là đánh giá nhận xét cán bộ trước khi luân chuyển.
Thứ hai là đánh giá là làm thế nào biết được cái năng lực sở trường và cái khả năng phát triển của họ.
Người ta có năng lực cái gì thì mình bố trí cái việc đó.
Cái thứ hai.
Là gắn giữa cái năng lực cán bộ với cái nhu cầu của nơi đến.
Tuy vậy, hiện nay vấn đề gây ra tâm lý băn khoăn cho các cán bộ luân chuyển vẫn là thời gian luân chuyển và quá trình luân chuyển.
Thì ở góc độ công tác tổ chức và cái chú kỳ của cán bộ thì nó cũng có giới hạn nhất định.
Tức là chúng tôi cũng chưa có trường hợp nào mà để quá lâu.
Bởi vì thứ hai là nó cũng phải gắn với quá trình vận hành và.
Quy hoạch của cán bộ nữa.
Khi cán bộ luân chuyển phát huy được vai trò trách nhiệm thì sẽ tạo nên một không khí làm việc mới ở địa phương.
Đây cũng là cơ hội, môi trường để cán bộ rèn luyện, giúp cán bộ có điều kiện trưởng thành nhanh và toàn diện hơn.